Thưa quý vị, khoảng 2 tuần gần đây, số học sinh ở các tỉnh miền Tây bị bệnh đau mắt đỏ có chiều hướng tăng cao.
Có trường mỗi ngày có từ 20 cho đến 30 em học sinh xin nghỉ học do đau mắt đỏ.
Tại Cần Thơ mỗi ngày, khoa khám bệnh của Bệnh viện Nhi đồng Cần Thơ tiếp nhận từ 150 đến 200 bệnh nhi đến khám mắt.
Trong đó bệnh đau mắt đỏ chiếm hơn 60%, nhiều trẻ trong độ tuổi mầm non và tiểu học.
Sóc Trăng ghi nhận 260 trường hợp bệnh đau mắt đỏ tới khám tại các cơ sở y tế.
Tuy nhiên còn nhiều trường hợp người bệnh tự ý điều trị tại nhà.
Tình hình bệnh đau mắt đỏ tại Đồng Tháp cũng ghi nhận đang có chiều hướng tăng cao tại các cơ sở giáo dục, trường học.
Trước tình hình dịch đau mắt đỏ tăng mạnh tại các tỉnh miền Tây, chính quyền các cấp trên địa bàn yêu cầu ngành y tế các tỉnh đẩy mạnh công tác phòng ngừa.
Khi phát hiện học sinh có các triệu chứng như sốt nhẹ, mệt mỏi, đau họng, có ghèn dính mí và khó mở mắt, nổi hạch trước tai hoặc dưới hàm.
Cần yêu cầu gia đình đưa trẻ đi khám ngay tại cơ sở khám chữa bệnh.